Tại Hà Nội, Chính phủ tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc phổ biến quán triệt chỉ thị số 10 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết công việc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chỉ đạo hội nghị.
Tham dự còn có Tổng Thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và các tỉnh trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Trương Hòa Bình nêu rõ, thời gian qua, Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các cấp, các ngành, cả hệ thống chính trị và đông đảo quần chúng nhân dân đã vào cuộc tích cực trong công tác đấu tranh phòng chống tệ nạn tham nhũng.
Công tác phòng chống tham nhũng đã có bước tiến rõ rệt và chuyển biến tích cực.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Phó Thủ tướng Thường trực nhấn mạnh tình trạng tham nhũng vặt biểu hiện qua nạn hối lộ trong lĩnh vực hành chính, dịch vụ công, nạn lót tay, chạy trọt để được việc.
Khi giao dịch với các cơ quan công quyền vẫn còn nhức nhối, gây bức xúc đối với người dân, doanh nghiệp, ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Tình trạng này cần phải sớm chấm dứt.
Phó Thủ tướng Thường trực khẳng định, Chính phủ luôn xác định quyết tâm chính trị cao trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, kiên quyết ngăn chặn và từng bước đẩy lùi tham nhũng.
Và chỉ thị số 10 đã tiếp tục cụ thể hóa các chủ trương chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống tham nhũng.
Và có những biện pháp, nội dung, chỉ đạo quyết liệt, mang tính đột phá, đề cao tính kỷ luật, kỷ cương về tinh thần phục vụ, phát huy vai trò trách nhiệm của người đứng đầu.
Thể hiện thái độ cương quyết xử lý nghiêm những cán bộ công chức viên chức có hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực, tham nhũng.